Tại đảo Hòn Chuối thuộc khóm 1, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Khoảng gần một tháng nay, giá cá bớp nuôi lồng bè của cư dân trên đảo được các thương lái thu mua với giá cao và số lượng lớn.
Tuy nhiên, bà con lại không đủ nguồn nguyên liệu cá bớp để cung cấp.
Cá loại từ 6 kg trở lên có giá từ 170 đến 180 ngàn đồng một kg, tăng 70 đến 80 ngàn đồng so với cách đây 6 tháng.
Tuy nhiên, hiện tại số lượng cá có thể xuất bán không còn nhiều.
Nguyên nhân là do nguồn cá giống và cá làm thức ăn khan hiếm, vốn đầu tư của cư dân còn thiếu và nhỏ lẻ.
Trên đảo hiện có 54 hộ trên 167 khẩu, nhưng chỉ khoảng 10 hộ có khả năng đầu tư nuôi cá bớp lồng bè.
Vào tháng 6 vừa qua, do người nuôi chưa hiểu biết kỹ thuật, nhiều người thả nuôi số lượng dày đặc.
Và việc vệ sinh mảnh lưới không tốt dẫn đến cá thiếu oxy và chết hàng loạt.
Sau đó, nhiều hộ phải bỏ nghề vì không còn vốn đầu tư.
Nghề nuôi cá lồng bè sẽ hiệu quả nếu được cơ quan chức năng quy hoạch, tổ chức thành hợp tác xã, có hướng dẫn kỹ thuật.
Nếu nhà nước đầu tư mở rộng thì người dân Hòn Chuối sẽ có cuộc sống ổn định.